Để góp phần bảo đảm an sinh xã hội trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Trên tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, mới đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chỉ đạo.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố cùng với cơ sở khám chữa bệnh chuẩn bị đầy đủ thuốc men phục vụ nhu cầu của người bệnh.
Đặc biệt đối với người bị cách ly, dù là cách ly tập trung hay tại nhà có nhu cầu khám chữa bệnh.
Ngoài chi phí đặc trị cho COVID-19, còn những chi phí còn lại của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ được cơ quan bảo hiểm xã hội chi trả 100%.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí cho những người có thẻ bảo hiểm y tế đi khám khi có triệu chứng nghi ngờ.
Như sốt, ho, khó thở và xét nghiệm chuẩn đoán bệnh trong trường hợp âm tính với virus corona.
Nếu có kết quả dương tính và cần điều trị, toàn bộ chi phí điều trị và xét nghiệm cũng do ngân sách nhà nước chi trả.